Thứ hai Liên đoàn Lao động tỉnh Thừa Thiên Huế tổ chức đám cưới tập thể cho các công nhân, người lao động nghèo, hoàn cảnh khó khăn.
Trong số 12 cặp đôi tham gia cưới tập thể lần này, có cặp đôi đã sống với nhau được 18 năm và 11 cặp đã có con.
Dù là một đám cưới tập thể, nhưng những lễ nghi thường có của một đám cưới truyền thống vẫn được ban tổ chức lo đầy đủ.
Chúng tôi đánh giá đây là một cái mô hình hết sức là có ý nghĩa, vừa trực tiếp chăm lo, quan tâm đến đời sống của người lao động.
Đồng thời nó thể hiện cái tính nhân văn sâu sắc, sự đồng hành của tổ chức công đoàn đối với người lao động không chỉ về việc làm.
Về cuộc sống và ngay cả những cuộc sống tinh thần, cả những vấn đề rất lớn trong cuộc đời họ, đó chính là hạnh phúc gia đình.
Thông qua hoạt động có ý nghĩa này, Liên đoàn Lao động tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã hướng đến những nhu cầu thiết thực, góp phần chăm lo cho đời sống vật chất và tinh thần cho đoàn viên công đoàn.
Đồng thời đã tạo sự khác biệt rõ nét so với người lao động chưa là đoàn viên công đoàn.
Góp phần nâng cao hiệu quả hoạt động công đoàn và xây dựng nếp sống văn minh trong việc cưới hỏi trên địa bàn tỉnh.
Những ngày này, nông dân huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam bắt đầu vào mùa thu hoạch dưa hấu.
Năm nay, giá dưa hấu thương hiệu Kỳ Lý được thương lái mua với giá 6.
đồng một kg, tăng từ 1 đến 2.000 đồng một kg.
Khiến người trồng dưa rất phấn khởi với việc thu được hàng chục triệu đồng tiền lãi.
Những ngày này, người dân ở vùng chuyên canh dưa ở các xã Tam Phước, Tam Lộc và Tam Thành.
Huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam đã bắt đầu thu hoạch dưa hấu.
Năm nay do thời tiết thuận lợi có nắng nhiều nên dưa phát triển tốt, quả to.
Nhiều quả dưa nặng từ 6 kg đến 7 kg.
Tuy mới đầu vụ nhưng thương lái về tận ruộng mua với giá cao.
Nên bà con rất phấn khởi.
Với giá dưa 6.000 đồng một kg như hiện nay.
Thì sau khi trừ chi phí, mỗi hectare bà con thu lãi khoảng từ 140 triệu đến 150 triệu đồng.
Đầu mùa thì đây là quá phấn khởi.
Đầu mùa mình thu được trái dưa mà cỡ này là quá phấn khởi.
Giá cả được.
Năm nay là cỡ gần 2 sổ.
Mà chắc cỡ gần.
Xuất thoát được 3 tấn dưa.
Giá dưa 6 ngàn một ký.
Đến ngày nay thì thấy quân lẻ thấy cũng làm ăn cũng được.
Không đọt cái gì đâu.
Vụ đông xuân năm nay, huyện Phú Ninh trồng hơn 490 ha dưa hấu.
Vượt hơn 90 ha so với kế hoạch đề ra.
Chủ yếu tập trung tại các xã như Tam Phước, Tam Lộc, Tam Thành, thị trấn Phú Thịnh.
Dự kiến năng suất dưa toàn huyện ước đạt bình quân hơn 25 tấn một hectare.
Có nhiều ruộng dưa ở các vùng chuyên canh cho năng suất từ 28 đến 30 tạ một hectare.
Sản lượng vụ dưa đông xuân năm nay ước đạt khoảng 12.300 tấn.
Với tổng doanh thu từ dưa hấu khoảng 75 tỷ đồng. Hôm nay thì dưa bước vào đầu vụ là được giá hơn so với năm ngoái. Năm ngoái này từ 4 đến 5 nghìn một cái kg thì hôm nay là vào đầu vụ thì 6 nghìn trên một kg. Hôm nay thì so vẫn đang là thời kỳ vào mùa nhưng vẫn giá vẫn cao, tức là đang được mùa cũng như được giá, năng suất sản lượng.
Đảm bảo theo kế hoạch đề ra. Dưa hấu Kỳ Lý là mặt hàng nông sản đầu tiên ở huyện Phú Ninh.
Đã được Cục Sở hữu trí tuệ của Bộ Khoa học Công nghệ cấp giấy chứng nhận đăng ký nhãn hiệu.
Và được sản xuất theo tiêu chuẩn VietGAP.
Hy vọng với giá dưa vẫn ổn định như thời điểm hiện nay.
Thì cây dưa sẽ tiếp tục tạo ra bước đột phá trong chuyển đổi cây trồng.
Góp phần nâng cao thu nhập của bà con nông dân ở huyện nông thôn mới Phú Ninh.
Thời điểm này, lượng hàng xuất nhập khẩu.
Qua cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị tỉnh Lạng Sơn tăng đột biến.
Tổng kim ngạch xuất nhập khẩu đến giữa tháng 4 đạt hơn 121 triệu đô la Mỹ.
Tăng 20% so với cùng kỳ năm 2017.
Trong đó, kim ngạch xuất khẩu đạt 56 triệu đô la Mỹ.
Kết quả này là do từ đầu năm 2018 đến nay.
Các mặt hàng nông sản được xuất khẩu mạnh, hàng ngày có hàng trăm xe thông quan.
Trước năm 2018, hàng xuất qua cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị.
Chủ yếu là đồ gỗ, tinh bột và một số ít hàng nông sản.
Bình quân mỗi ngày chỉ làm thủ tục thông quan cho khoảng 100 phương tiện.
Nhưng từ đầu năm 2018 đến nay.
Phía Trung Quốc đã thực hiện nhập hàng nông sản chủ yếu là hoa quả từ Việt Nam tại khu vực này.
Nên số lượng hàng nông sản xuất khẩu qua đây tăng cao đột biến.
Nổi bật là từ tháng 3 đến nay.
Mỗi ngày, cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị tiếp nhận làm thủ tục xuất khẩu.
Từ 250 đến 350 xe hàng, tăng gấp 3 lần so với những năm trước.
Các mặt hàng chủ yếu là nhãn, thanh long, sầu riêng, ớt quả tươi.
phía bạn tăng cường việc truy xuất nguồn gốc
Được cái việc mà phía bạn để tăng cường cái việc truy xuất nguồn gốc để về phía doanh nghiệp cũng chủ động trong việc nắm vững thông tin.
Rồi chuẩn bị đối với hàng hóa xuất khẩu.
Hàng nông sản xuất khẩu tăng mạnh là tín hiệu đáng mừng.
Cho sản xuất nông nghiệp của bà con nông dân.
Tuy nhiên, mấy ngày gần đây do lượng xe và hàng tăng cao.
Năng lực thông quan của hai bên mặc dù đã làm hết công suất.
Nhưng hàng ngày vẫn tồn hơn 100 xe hàng chưa xuất khẩu được.
Trong khi đó mặt hàng nông sản là loại hàng dễ hỏng.
Chưa kể bến bãi tại khu vực cửa khẩu Hữu Nghị.
Cũng chưa đáp ứng được hết nhu cầu dừng đỗ chờ thông quan của phương tiện.
Thứ nhất là chúng tôi huy động toàn bộ quân số của đơn vị.
Là bố trí vào các vị trí và cũng như thời gian trọng điểm trong ngày.
Để duy trì điều tiết phương tiện để không để xảy ra tình trạng ùn tắc cục bộ.
Tiếp theo là chúng tôi phối hợp với các cơ quan trong cửa khẩu.
Như là hải quan, trung tâm quản lý cửa khẩu.
Để tạo điều kiện thuận lợi nhất cho các doanh nghiệp.
Và tiếp theo chúng tôi còn chủ động tham mưu cho trung tâm quản lý cửa khẩu.
Để trao đổi với các cơ quan chức năng bên khu bảo thuế của Trung Quốc.
Để về với những cái nội dung là tạo điều kiện thuận lợi nhất cho các doanh nghiệp của Việt Nam.
Hiện nay lượng hàng hoa quả được các chủ hàng đưa lên khu vực cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị vẫn tăng cao.
Các lực lượng chức năng tại cửa khẩu như hải quan, biên phòng đã có nhiều giải pháp.
Để tạo thuận lợi cho thông quan hàng hóa.
Tuy nhiên, các chủ hàng cũng cần phải nắm bắt tình hình thực tế.
Điều chỉnh lượng hàng và thời gian lên cửa khẩu cho phù hợp.
Để hàng hóa được thông quan thuận lợi, nhanh chóng, tránh quá tải, phải trực chờ.
Để lâu, hàng nông sản có nguy cơ bị hỏng, không đủ điều kiện xuất khẩu dẫn đến thiệt hại về kinh tế.
Trong phần tin quốc tế, G7 cam kết cùng ứng phó với các thách thức chung toàn cầu.
Liên Hợp Quốc và EU kêu gọi đàm phán chính trị chấm dứt xung đột ở Syria.
Rạng sáng nay theo giờ Việt Nam, Hội nghị Ngoại trưởng và An ninh nhóm 7 nền công nghiệp phát triển nhất thế giới G7.
Đã kết thúc sau 3 ngày nhóm họp với việc công bố các cam kết Toronto.
Và khẳng định cùng phối hợp hành động trong ứng phó với các thách thức chung toàn cầu.
Hội nghị G7 đã khép lại với bốn cuộc thảo luận chuyên đề của các bộ trưởng an ninh.
Cùng với đại diện của Liên minh châu Âu EU, Interpol và các tập đoàn công nghệ hàng đầu thế giới như Facebook, Microsoft, Twitter và YouTube.
Lần đầu tiên, các bộ trưởng ngoại giao và bộ trưởng an ninh đã tiến hành phiên họp chung về những mối quan tâm đan xen trong lĩnh vực an ninh.
Đồng thời thảo luận về bình đẳng giới và trao quyền cho phụ nữ, trẻ em gái.
Đây là một trong những chủ đề trọng tâm của nước chủ nhà Canada.
Kết quả sau 3 ngày thảo luận, các bộ trưởng đã nhất trí đưa ra các cam kết Toronto.
Tái khẳng định tin tưởng vào các nền kinh tế mở, xã hội mở và chính phủ mở.
Các bộ trưởng cũng nhất trí sẽ phối hợp xây dựng đề xuất trình lên các nhà lãnh đạo G7 trong cuộc họp thượng đỉnh tại Quebec vào tháng 6 tới.
Tổng thống Mỹ Donald Trump và người đồng cấp Pháp Emmanuel Macron vừa cam kết sẽ tìm cách giải quyết những khác biệt trong quan điểm về thỏa thuận hạt nhân với Iran.
Tuy nhiên, Tổng thống Mỹ đã không đưa ra quan điểm rõ ràng về việc liệu ông có thực hiện lời đe dọa từ bỏ thỏa thuận hạt nhân lịch sử.
Với Tehran hồi năm 2015.
Phát biểu họp báo chung sau cuộc hội đàm ở Nhà Trắng, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron cho biết hai nhà lãnh đạo đã thảo luận về một thỏa thuận mới.
Củng cố hơn nữa thỏa thuận kế hoạch hành động toàn diện chung năm 2015 và phù hợp với mong muốn của ông Donald Trump như chương trình phát triển tên lửa đạn đạo hay ảnh hưởng gia tăng của Iran trong khu vực. Together because we've always worked together on these issues, and it's very important.
Đây không phải sự can thiệp, thay vào đó là xây dựng một khuôn khổ ổn định, góp phần tiếp tục duy trì ổn định và kiến tạo hòa bình.
Đó không phải là chuyện xé bỏ một thỏa thuận, thay vào đó là tạo ra một thứ mới có thể giải quyết mọi quan ngại của chúng ta.
Vẫn còn một cơ hội và không ai biết tôi sẽ làm gì vào ngày 12 tháng 5. Tuy nhiên, nếu Iran đe dọa chúng tôi thì họ sẽ phải trả cái giá mà rất ít quốc gia từng trải qua.
Về phần mình, Iran đã tuyên bố sẽ không đàm phán lại và sẽ tái khởi động chương trình hạt nhân nếu Mỹ rút khỏi thỏa thuận hạt nhân năm.
Liên quan đến cuộc xung đột.
Tại Syria, Liên Hợp Quốc và Liên minh châu Âu EU vừa kêu gọi các bên cần tiến hành các cuộc đàm phán chính trị nhằm nhanh chóng chấm dứt cuộc xung đột kéo dài hơn 7 năm qua tại Syria.
Bởi những chiến thắng mới nhất trên thực địa của chính phủ Syria và lực lượng đồng minh vẫn không mang lại nền hòa bình cho nước này.
Phát biểu trong cuộc họp báo chung với đại diện cấp cao Liên minh châu Âu EU phụ trách chính sách an ninh và đối ngoại, bà Federica Mogherini.
Ông Stefan de Mistura cho biết.
Trong vài tuần qua, những thành quả và mục tiêu mà quân đội Syria giành được cũng như sự leo thang quân sự tại Syria không mang lại giải pháp chính trị và cũng không mang lại bất kỳ sự thay đổi nào cho đất nước này.
Trong khi đó, bà Mogherini cũng đề cập tới sự cần thiết trở về tiến trình chính trị dưới sự bảo trợ của Liên Hợp Quốc để bắt đầu các cuộc đàm phán chính trị mang tính có ý nghĩa thực sự và có thể là hướng đi duy nhất cho Syria. EU và Liên Hợp Quốc.
Trong báo cáo sốt rét thế giới năm 2017, Tổ chức Y tế Thế giới cho biết tiến trình kiểm soát căn bệnh này đang bị đình trệ.
Theo cảnh báo của WHO, cứ 2 phút lại có một đứa trẻ trên thế giới bị tử vong do sốt rét.
Những nỗ lực nghiên cứu các biện pháp giúp chẩn đoán sớm bệnh sốt rét, các loại thuốc điều trị và những biện pháp sinh học phòng chống bệnh như muỗi biến đổi gen đã được thực hiện tại nhiều phòng thí nghiệm trên khắp thế giới.
Tuy nhiên, bất chấp những nỗ lực của thế giới, báo cáo của Diễn đàn Phát triển và Trợ giúp châu Á công bố hồi cuối năm 2017 cho thấy.
Tính đến hết năm 2016, thế giới đã ghi nhận 216 triệu ca nhiễm sốt rét tại 91 nước, cao hơn con số 211 triệu ca của năm trước đó.
Số ca bệnh tăng nhanh ở các nước châu Phi.
Cùng lúc mức tài trợ cho công tác phòng chống và chữa trị bệnh sốt rét đã dừng lại.
Chắc chắn, thiếu đầu tư và thiếu những công cụ cần thiết mới để đối phó với bệnh sốt rét.
Thì những tiến bộ loài người đã đạt được trong những thập niên gần đây có thể sẽ hoàn toàn trở thành vô ích.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại.